Ngay sau đó, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương cùng với đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập báo Nhân dân và một số lãnh đạo các cơ quan ban ngành đã tiến hành bấm nút khai trương ấn phẩm Nhân dân điện tử tiếng Nga.
Tôi biểu dương tinh thần tích cực, chủ động phối hợp của Báo Nhân dân và các ban, bộ, ngành đã nhanh chóng thực hiện chỉ đạo của Ban Bí thư về chủ trương xuất bản Báo Nhân dân điện tử tiếng Nga khai trương đúng tiến độ đề ra. Báo Nhân
Dân điện tử tiếng Nga phải là vũ khí sắc bén trong đấu tranh với các luận điệu sai trái.
Xuyên tạc của các thế lực thù địch, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng ta.
Bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của đất nước.
Tờ báo phải trở thành cầu nối gắn kết cộng đồng người Việt Nam hiện đang sinh sống.
Học tập và làm việc ở nước ngoài với quê hương, đất nước.
Báo Nhân dân điện tử tiếng Nga cần có nhiều sáng kiến.
Đổi mới trong công tác tuyên truyền tình hữu nghị truyền thống.
Giữa Việt Nam và Liên bang Nga để nhân dân hai nước hiểu rõ và vun đắp mối quan hệ đặc biệt này.
Ấn phẩm Nhân dân điện tử tiếng Nga được trình bày trong 9 chuyên mục.
Theo các nội dung cụ thể như nhóm thứ nhất về chính trị, kinh tế, xã hội, thế giới.
Cung cấp tới bạn đọc thông tin thời sự trong nước và thế giới.
Nhóm thứ hai và nhóm ba gồm các chuyên mục Chào Việt Nam, Nhịp cầu hữu nghị.
Gặp gỡ đối thoại, hồ sơ, tư liệu ảnh nhằm hướng tới cộng đồng người Việt Nam.
Ở nước ngoài đoàn kết hướng về Tổ quốc, lịch sử quan hệ Việt Nam Liên bang Nga.
Tư liệu khẳng định chủ quyền quốc gia, tài liệu văn hóa lịch sử về đất nước, con người Việt Nam.
Bạn đọc có thể truy cập ấn phẩm Nhân dân điện tử tiếng Nga theo địa chỉ ru.nhandan.org.vn.
Hoặc ru.nhandan.com.vn hoặc mục tiếng Nga trên Nhân dân điện tử tiếng Việt.
Nhân dịp kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng.
Sản Việt Nam, mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2017.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào và Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia.
Đã gửi điện mừng tới Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nội dung điện mừng của Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào có đoạn viết.
Đảng Nhân dân Cách mạng Lào và nhân dân các dân tộc Lào nhiệt liệt chúc mừng những thành tựu.
Và thắng lợi to lớn toàn diện mà Đảng Cộng sản Việt Nam và nhân dân Việt Nam anh em.
Đã giành được trong suốt thời gian qua và coi những thành tựu thắng lợi của Việt Nam như của chính mình.
Đồng thời là nguồn cổ vũ động viên to lớn, mạnh mẽ đối với Lào trong sự nghiệp bảo vệ và phát triển đất nước.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào sẽ làm hết sức mình cùng với Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam anh em.
Giữ gìn, bảo vệ và vun đắp mối quan hệ Lào Việt Nam ngày càng đơm hoa kết trái.
Cũng như vì hòa bình, hữu nghị và hợp tác ở khu vực và trên thế giới.
Nội dung điện mừng của Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia có đoạn viết.
Đảng Nhân dân Campuchia đánh giá cao sự phát triển không ngừng của mối quan hệ đoàn kết.
Hữu nghị truyền thống và sự hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai chính phủ và nhân dân hai nước Việt Nam Campuchia.
Và quyết tâm tiếp tục nỗ lực củng cố, phát huy mối quan hệ này ngày càng phát triển vững chắc theo phương châm.
Láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài.
Đảng Nhân dân Campuchia tin tưởng chắc chắn rằng dưới sự lãnh đạo đúng đắn và sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đứng đầu, nhân dân Việt Nam sẽ giành được nhiều thành tiệu mới.
To lớn hơn nữa theo mục tiêu nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đất nước ta lại đón thêm một.
Mùa xuân có Đảng lãnh đạo.
Đảng đã cho ta một mùa xuân và ước vọng, một mùa xuân tươi tràn ánh sáng khắp nơi nơi.
Giai điệu rung động và thiết tha đầy ngọt ngào về tình yêu quê hương đất nước và niềm tin yêu đối với Đảng.
Thêm một mùa xuân ta có Đảng.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 ra đời đã tạo nên một làn gió mới.
Một niềm tin mới cho cán bộ, đảng viên và nhân dân cả nước vào sự lãnh đạo của Đảng.
Nghị quyết lần này là kết tinh của nghị quyết khóa 11 và trên cơ sở của tình hình thực tế của đất nước.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 lần này đã hướng thẳng, trực diện tới việc chống những biểu hiện suy thoái một cách quyết liệt, triệt để hơn nhằm giúp Đảng ta ngày càng trong sạch hơn.
Nghị quyết của Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 về vấn đề xây dựng chỉnh đốn Đảng là một cái nghị quyết có thể nói là rất là kịp thời.
Đáp ứng cái sự mong mỏi của toàn Đảng, toàn dân.
Về vấn đề xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Và đặc biệt với nghị quyết này thì đã thể hiện cái quyết tâm chính trị rất cao của Đảng.
Mà nhất là của Ban Chấp hành Trung ương về cái đấu tranh để mà đẩy lùi cái tình trạng suy thoái trong Đảng hiện nay.
Có thể khẳng định, chặng đường 87 năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, đất nước ta đã vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Thực hiện công cuộc đổi mới toàn diện đất nước từng bước đi lên.
Với những thành tựu mà cách mạng nước ta đã đạt được trong suốt 87 năm qua.
Với truyền thống đầy tự hào, với bản lĩnh và trí tuệ Việt Nam.
Với sức mạnh của cả dân tộc đoàn kết thống nhất một lòng dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng.
Chúng ta hoàn toàn tin tưởng rằng đất nước sẽ tiếp tục phát triển nhanh, bền vững trong thế kỷ 21.
Vì lẽ đó, Đảng chính là mùa xuân của đất nước, của con người Việt Nam.
Ý Đảng, lòng dân, hòa quyện, gắn bó chặt.
Chẽ với nhau tạo nên mùa xuân của đất nước.
Nhìn lại 87 năm dưới ngọn cờ của Đảng.
Là cách mạng chỉ đi một bước ngắn 15 năm.
Nhưng thực sự là một bước tiến dài của dân tộc.
Hàng trăm năm chìm đắm trong nô lệ thực dân, hàng nghìn năm dưới ách phong kiến.
Chỉ 15 năm từ khi có Đảng, tức là năm 1945.
Dân tộc được trả lại vị thế tự do, đất nước được trả lại tên cho mình.
Đó thực sự là một bước chuyển về chất.
Và vị thế của Việt Nam được ghi tên trên bản đồ thế giới.
Đó là một bước tiến của cách mạng, một bước tiến ngắn của cách mạng.
Nhưng một bước nhảy vọt của dân tộc.
Trong giai đoạn đất nước đang ngày càng đổi mới để hội nhập với toàn cầu.
Đảng cũng cần phải chuyển mình cho phù hợp với đất nước, với thế giới.
Càng đẩy mạnh công cuộc đổi mới nhằm phát triển đất nước nhanh và bền vững.
Chỉ có thể có được bằng việc đổi mới Đảng trên tất cả các mặt.
Thực tiễn cho thấy, Đảng càng đổi mới thì công cuộc đổi mới đất nước càng phát triển mạnh mẽ.
Ngược lại, công cuộc đổi mới đất nước càng phát triển, càng đi vào chiều sâu.
Thì càng đòi hỏi Đảng phải đổi mới mạnh mẽ, toàn diện hơn. Gần đây, Đảng ta rất kiên quyết.

Dân đối với Đảng, đối với nhà nước và đối với chế độ xã hội. Một mùa xuân mới lại về, mùa xuân của đất trời, xuân của Đảng và xuân của lòng người, hòa quyện làm nên mùa xuân bất diệt của nhân dân Việt Nam. Và mùa xuân với Đảng sẽ mãi mãi giao hòa trong cơ thể khỏe mạnh của dân tộc và trái.
trong chính trị tư tưởng đạo đức và nỗi sống của đội mụ cán bộ đảng viên
chống lại những biểu hiện tự diễn biến tự chuyển hóa trong đội mụ cán bộ của đảng
việc đấu tranh quyết liệt và có hiệu quả lại những tiêu cực đó